Hợp đồng mua bán để Yến ký.
Sau đó chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng hợp thức.
Yến sẽ chỉ đạo các đối tượng khác.
Đi rút tiền để thanh toán với khách.
Như vậy là lợi dụng vào các điều kiện.
Thành lập doanh nghiệp quá dễ dàng.
Cộng với việc cải cách hành chính.
Thuế theo hướng đơn giản.
Ví dụ như là doanh nghiệp được phép tự tạo.
Sử dụng hóa đơn đặt in, tự in.
Mà không phải mua của cơ quan thuế.
Nhiều đối tượng đã thành lập doanh nghiệp ma.
Tức không phát sinh hoạt động sản xuất kinh doanh.
Giao dịch mua bán hóa đơn hợp pháp nào.
Chuyên đi mua đi bán lại hóa đơn.
Lấy chênh lệch để trục lợi.
Và như vậy, các đối tượng này vừa được hưởng lợi.
Từ số tiền thuế giá trị gia tăng chênh lệch.
Vừa tiếp tay cho các doanh nghiệp khác trốn thuế.
Chính vì việc tạo chứng cứ giả.
Cho các hành vi vi phạm nói trên.
Nên ngày càng có nhiều doanh nghiệp.
Liều lĩnh dấn thân vào việc mua bán hóa đơn thi khống.
Chúng tôi sẽ tiếp tục bàn sâu hơn về vấn đề này.
Cùng với các chuyên gia.
Trong các bản tin 113 online tiếp theo.
Đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết.
Ngày 21 tháng 12.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Ba ngày tới.
Thời tiết chưa có nhiều chuyển biến.
Do khối khí lạnh lệch đông.
Nên đêm và sáng nhiều mây.
Phổ biến không mưa.
Trưa chiều nắng lên ấm áp.
Nhiệt độ từ 16 đến 27 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trời phổ biến nhiều mây.
Khả năng mưa nhỏ có thể xuất hiện.
Tại các tỉnh đồng bằng và ven biển.
Về đêm và sáng sớm.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Trưa chiều có lúc giảm mây, trời hửng nắng.
Nhiệt độ trong ngày giao động từ 15 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của đới gió đông bắc ở tầng thấp.
Kết hợp với điều kiện địa hình.
Sẽ gây mưa rào và rông rải rác cho khu vực.
Nhiệt độ từ 20 đến 25 độ.
Sau đó từ ngày.
23 mưa giảm dần.
Nên nhiệt độ có xuống tăng trở lại.
ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Có thể đạt mức là.

Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ngày mai đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
ngày hai mươi ba và ngày hai mươi bốn
24, mây thay đổi, ngày nắng.
Mưa có chăng chỉ xuất hiện vào lúc chiều tối.
Nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới.
Thời tiết khá ổn định.
Hầu như là không còn hệ thống thời tiết nào gây mưa cho khu vực.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rào cục bộ.
Xảy ra vào thời điểm chiều muộn.
Nhiệt độ từ 18 đến 30 độ.
Riêng tại thành phố Đà Lạt.
Thời tiết khá thích hợp cho tham quan du lịch.
Đến với các tỉnh Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay và ngày mai.
Mưa xảy ra rải rác.
Sau đó từ ngày 23.
Mưa sẽ chỉ còn tập trung ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Nhưng với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 32 độ.
Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến đây là hết.